Công an thành phố Biên Hòa đã vào cuộc và ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Lê Bảo Cường, 38 tuổi, ngụ phường 5, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Thành Phước, 32 tuổi, ngụ xã Long Hòa, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản.
Tại địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nạn nhân mà các đối tượng thường lựa chọn là người đi một mình.
Hoặc chị em phụ nữ đi vào những cung đường vắng.
Phát hiện con mồi, các đối tượng điều khiển xe áp sát rồi ra tay cướp giật.
Đối tượng đi sau có nhiệm vụ cản đường nếu nạn nhân truy đuổi.
Tôi và Cường bàn bạc rủ nhau xuống Biên Hòa tìm con mồi.
Sơ hở tài sản, Cường áp sát giật, tẩu thoát.
Tôi đi sau.
Cảng địa về tài sản về bán chia đôi để tiêu xài cá nhân.
Bước đầu, cơ quan công an xác định.
Hai đối tượng trên thực hiện gần 20 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các phường của thành phố Biên Hòa.
Qua vụ việc trên thì hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đang tạm giữ các đối tượng để điều tra mở rộng.
Và xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Và qua đây, qua sự việc trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Biên Hòa.
Cũng khuyến cáo đến người dân là khi ra đường.
Thì hạn chế đeo những trang sức để gây sự chú ý cho các đối tượng.
Thứ hai, nếu có đeo thì cũng chịu khó mặc áo có cổ, kín cổ để che tài sản lại.
Và khi nghe điện thoại thì tốt nhất là nên dừng xe lại.
Và tấp vào nơi an toàn để nghe, để tránh xảy ra những cái sự cố.
Và khi xảy ra vụ việc thì người dân phải chú ý là nhớ đặc điểm của đối tượng.
Xe cộ, hình ảnh, quần áo, biển số.
Và sau đó là nhanh chóng tới cơ quan.
Chức năng để trình báo.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thời gian qua gia tăng tình trạng nhiều đối tượng cướp giật táo tợn tài sản của người đi đường.
Nhất là nhắm đến những phụ nữ lớn tuổi, gây hoang mang cho người tham gia giao thông.
Trước thực trạng trên, Công an thành phố Long Xuyên đã tăng cường theo dõi.
Đấu tranh bắt giữ các đối tượng liên quan.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Diễn ra 9 vụ cướp giật tài sản.
Trong đó có đến 8 vụ cướp trang sức, túi xách của phụ nữ.
Các đối tượng theo dõi nhắm đến những phụ nữ đi vào khu vực vắng vẻ.
Tiếp cận và cướp tài sản của nạn nhân.
Tôi cũng không để ý nhưng mà có lẽ nó theo dõi tôi.
Nó băng qua tôi thắng một cái rẹn.
Tôi tưởng nó nhìn có quen biết cái gì.
Giờ đâu nó vừa nhìn tôi thì cái tay nó thọt vô nắm sợi dây chuyền.
Lúc đó tôi chưa biết là chảy máu nữa.
Công an thành phố Long Xuyên đã chỉ đạo cho đội cảnh sát hình sự và.
Đấu tranh, điều tra, qua đó đã bắt giữ được ba đối tượng.
Là Nguyễn Minh Hải, Đinh Văn Phi và Nguyễn Thành Trí.
Cùng trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận.
Mỗi khi cần tiền tiêu xài sẽ rủ nhau sử dụng xe máy.
Đi vòng quanh các khu vực vắng người, tìm kiếm.
Và tiếp cận chủ yếu những người phụ nữ lớn tuổi đi một mình.
Đeo trang sức dễ thấy trên người và treo túi sách trên xe.
Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán.
Lấy tiền chia nhau tiêu xài, mua ma túy sử dụng. Đội cảnh sát hình sự đã triển khai lực lượng trinh sát tiến hành truy theo dấu vết nóng.
Đồng thời rà soát danh sách các đối tượng nghi vấn là có biểu hiện trộm, trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản để tiến hành truy bắt kịp thời. Đa số các đối tượng cướp giật hầu như là nghiện ma túy. Từ những vụ việc xảy ra cho thấy, cùng với lực lượng công an.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tự quản, tự phòng, tự bảo vệ tài sản.
Hạn chế đi lại lúc đêm khuya, những đoạn đường vắng người.
Đối với phụ nữ có mang túi xách, điện thoại, dây chuyền.
Tài sản có giá trị thì phải có biện pháp bảo vệ.
Mặc áo khoác bên ngoài, treo túi sách cẩn thận.
Hoặc bỏ vào cốp xe, không nghe điện thoại khi đang chạy xe gắn máy.
Không để tội phạm có điều kiện thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.